Ngày 29 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp xúc cử tri.
Tại Ủy ban nhân dân phường Trang Hạ, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, cùng dự có đoàn đại biểu Quốc hội và lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm chúc mừng thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh.
Bộ trưởng đánh giá cao những thành tựu mà chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được thời gian qua.
Và thông tin tới cử tri về chủ trương đưa công an chính quy về công tác tại các xã.
Sau khi lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của cử tri phường Trang Hạ, Bộ trưởng khẳng định những kiến nghị trên rất xác đáng.
Đồng thời trực tiếp giải đáp một số vấn đề cử tri quan tâm.
Bộ trưởng mong muốn cử tri Bắc Ninh tiếp tục phát huy cao độ tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường.
Sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc, góp sức thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Qua đó nâng cao đời sống về mọi mặt cho người dân.